Liên lạc qua điện thoại và thuê đến mốc 753 thuộc địa phận xóm Đồng Biên, xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh để chở người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồng thời đón người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với số tiền 250 nhân dân tệ một người.
Vào khoảng 21 giờ cùng ngày, tại xóm Cốc Cáng, thị trấn Trà Lĩnh, Lục Văn Quân bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang chở hai người có quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Lục Văn Quân 6 năm tù giam về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Thưa quý vị, trong mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân Online đăng tải bài viết có nhan đề.
Thủ đoạn đánh lận mục đích, ý nghĩa quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong khi mọi tầng lớp nhân dân đã và đang tham gia ủng hộ quỹ vaccine phòng COVID-19 thì một số cá nhân tổ chức không có thiện chí đã đăng tải những thông tin xuyên tạc về việc thành lập quỹ.
Thậm chí xúc phạm đến danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và cá nhân, tổ chức đã tham gia ủng hộ quỹ.
Đáng lên án hơn, trong khi chức sắc tín đồ Công giáo đang sát cánh cùng chính phủ và nhân dân phòng chống dịch, thì một số linh mục Công giáo đã tuyên truyền, xuyên tạc việc thành lập quỹ vaccine phòng COVID-19.
Thậm chí có linh mục khi thấy các chức sắc, tín đồ tham gia ủng hộ quỹ đã có lời lẽ miệt thị, xúc phạm những người này.
Ngăn chặn đại dịch COVID-19 đó là trách nhiệm của toàn xã hội. Do vậy, việc một số luận điệu quy trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch là của riêng Đảng, Nhà nước là hoàn toàn vô lý.
Không có quốc gia nào tự chống chọi với đại dịch chỉ bằng sự quyết tâm của chính phủ.
Những luận điệu tuyên truyền xuyên tạc của các tổ chức cá nhân, các đài quỹ vaccine phòng COVID-19 của Đảng, Nhà nước.
Việt Nam là việc làm của những kẻ lạc điệu, lạc lõng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Trong quyết định thành lập quỹ cũng đã chỉ rõ nguyên tắc của quỹ vaccine là trên cơ sở tự nguyện đóng góp của người dân, doanh nghiệp.
Để những người có điều kiện và có tâm với đất nước đóng góp, hoàn toàn không có chuyện chính phủ ép buộc mọi người phải đóng góp.
Thưa quý vị, các chuyên gia nhận định trong cộng đồng thành phố Hồ Chí Minh vẫn có nhiều ca nhiễm chưa có triệu chứng đang âm thầm lây lan.
Dự báo số ca COVID-19 hàng ngày tiếp tục tăng.
Báo điện tử VN Express, Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều F0 lẩn khuất trong cộng đồng.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng sở dĩ trong thời gian giãn cách xã hội.
Số ca nhiễm vẫn tăng là do việc xác định F chưa chính xác.
Do đó các f lẩn khuất trong cộng đồng vẫn tiếp tục lây lan.
Theo bác sĩ Khanh, giãn cách xã hội phát huy hiệu quả đối với những nơi tụ tập quá đông người, không thể kiểm soát.
Tuy nhiên trong gia đình, trong cơ quan có lúc ăn ngủ chung thì giãn cách gần như không hiệu quả và cũng rất khó tuân thủ giải pháp 5K.
Do đó, điều cần phải làm là mở rộng tầm kiểm soát, tìm kiếm F0 trong cộng đồng, dân cư, gia đình chứ không chỉ ở các khu có nguy cơ cao đã được phong tỏa.
Thưa quý vị, trong báo Lao động có bài viết có nhan đề.
Những trang cá độ bóng đá trực tuyến đang đua nhau mọc lên trong thời điểm diễn ra nhiều giải đấu bóng đá lớn.
Tuy nhiên, những ma trận các trang cá độ đang mọc lên nhan nhản.
Hàng loạt các trường hợp sập bẫy khi trở thành nạn nhân của chiêu trò lừa đảo nạp tiền, cá cược, nhận thưởng.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đề cập qua bài viết có nhan đề hàng loạt nạn nhân sập bẫy ma trận cá độ bóng đá.
Theo ghi nhận của phóng viên Lao động, những ngày gần đây, trong các nhóm kín về cá độ trực tuyến đã xuất hiện rất nhiều các bài viết tố cáo không thể rút được tiền từ các trang cá cược.
Theo đó, khi khách hàng phản hồi.
Mong muốn được rút tiền, phía các trang web cá cược sẽ đưa ra vô vàn lý do, chủ động khóa tài khoản và không hoàn trả lại tiền cho người chơi.
Có trường hợp đã nạp 30 triệu đồng vào các trang cá độ này thì chúng lên đến 152 triệu đồng.
Khi có ý định muốn rút tiền thì phía bên nhà cái chủ động khóa tài khoản.
Lúc tôi nạp tiền thì hỗ trợ rất nhiệt tình, khi muốn rút tiền thì nhân viên trả lời lòng vòng, nói khó.
Các chuyên gia cho rằng thủ đoạn của các đối tượng đứng sau đường dây cá độ trực tuyến hết sức tinh vi.
Không chỉ dễ dàng để có thể truy bắt và xử lý triệt để.
Để không rơi vào các bẫy lừa đó, người dân không nên tham gia các mô hình cá cược vừa dẫn tới những hệ lụy nghiêm trọng khó kiểm soát.
Thưa quý vị, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Xuất khẩu qua sàn thương mại điện tử, vì sao doanh nghiệp chần chừ?
Nội dung bài viết đề cập đến việc thương mại điện tử được đánh giá sẽ giúp doanh nghiệp tăng trưởng.
Trong bối cảnh công nghệ số được ứng dụng rộng rãi và thị trường bị ngăn cách do dịch Covid-19.
Thế nhưng chưa có nhiều doanh nghiệp Việt Nam tận dụng hoặc thành công từ công cụ này.
Trưởng ban pháp chế Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam Đậu Anh Tuấn cho biết.
Vẫn có nhiều vấn đề cần quan tâm tháo gỡ trong việc đưa hàng hóa lên sàn thương mại điện tử tiêu thụ.
Đó là tình trạng hàng giả, hàng nhái, vi phạm sở hữu trí tuệ.
Các mạng xã hội cũng đang nổi lên như một môi trường giao dịch thương mại điện tử phổ biến.
Nhưng lại chưa được điều chỉnh và kiểm soát tốt.
Cùng với đó là những trồng lấn pháp lý khiến những lĩnh vực này đang trở nên khó kiểm soát.
Thưa quý vị, chương trình An ninh ngày mới sẽ xin được tiếp tục với bản tin sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Kính thưa quý vị, mới đây, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có công điện chỉ đạo các cục nghiệp vụ, công an các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm cờ bạc, cá độ bóng đá.
Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu, giải vô địch bóng đá Nam Mỹ.
Và vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Tối ngày 14 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông tin vừa triệt phá một đường dây cờ bạc cá độ bóng đá.
Quy mô lớn trên địa bàn tp hcm với số tiền giao dịch hơn 1.500 tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện ba băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Trên địa bàn giáp ranh ba tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Băng nhóm này đã gây ra nhiều vụ đâm chém lẫn nhau để tranh giành địa bàn.
Đặc biệt các đối tượng tàn trữ vũ khí quân dụng. Đối tượng.
Cầm đầu được xác định là Bùi Tuấn Anh, sinh năm 1990, quê Nam Định, trú thành phố Thủ Đức, có tiền án về tội cho vay nặng lãi.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, dưới trướng của Tuấn Anh có hàng chục đàn em có tiền án tiền sự, côn đồ hung hãn.
Từ đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá băng nhóm này.
Ngày 13 tháng 6, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Thiếu tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã thành lập 19 tổ công tác với hơn 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp hcm đã đồng loạt triệt phá nhiều hang ổ của băng nhóm này.
Qua đó, công an bắt giữ 23 đối tượng trong băng nhóm.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh bước đầu khai nhận đã điều hành băng nhóm này để tổ chức cá độ bóng đá từ tháng 6 năm 2019 đến nay.
Tổng số tiền luân chuyển giao dịch trong đường dây này đến thời điểm bị bắt là 1.500 tỷ đồng.
Riêng giải Euro 2020 vừa diễn ra, Tuấn Anh quản lý 6 cổng master với hơn 200.000 điểm.
Tương đương khoảng 2 tỷ đồng giao cho các đại lý cấp dưới quản lý điều hành.
Từ đầu giải đến nay, Tuấn Anh thu lợi bất chính là 240 triệu đồng.
Khi khám xét, công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn chùm hoa cải.
Qua điều tra, công an còn xác định Tuấn Anh giao súng này cho đối tượng Trần Thế Vinh.
sinh năm 1987, quê Đồng Nai cất giữ.
Mỗi lần có mâu thuẫn cần giải quyết hoặc đi thu hồi nợ thì Tuấn Anh kêu Vinh mang theo súng.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa phát hiện bắt quả tang hai vụ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 13 tháng 6, tại vị trí trước số nhà 115 đường Nguyễn Thông.
Thuộc khu phố 2 phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với công an phường Phú Hải thành phố Phan Thiết bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ba.
Sinh năm 1992, trú tại khu phố 3 phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tổ công tác thu giữ nhiều ma túy gồm gần 400 viên thuốc lắc và gần 100 gram ma túy loại ketamin. Cũng vào ngày 13 tháng 6, lực lượng chức năng cũng kiểm tra bắt quả tang đối tượng Kiều Quốc Phong.
Sinh năm 1992, trú tại thôn 4 xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đang có hành vi tàn trự trái phép 10 gram ma túy đá.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Phong.
Thu giữ niêm phong vật chứng và đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định.
Ngày 14 tháng 6, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tiếp tục tăng cường.
Kiểm tra tại 8 chốt kiểm dịch Covid-19 trên địa bàn giáp ranh với tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, các chốt kiểm soát chính tập trung hướng từ tp hcm và Bình Dương.
Qua địa phận tỉnh Đồng Nai.
Tại những địa điểm kiểm tra, đồng chí Phó Giám đốc Công an tỉnh đã ghi nhận.
Và biểu dương tinh thần làm việc của lực lượng liên ngành.
Đồng thời trao tặng phần quà động viên tinh thần các lực lượng làm nhiệm vụ.
Yêu cầu các chốt phải tăng cường công tác kiểm soát các cá nhân và phương tiện giao thông qua chốt.
Để kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với các trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Phải xử lý nghiêm với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đồng thời chủ động phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại địa điểm được phân công đảm trách.
Theo quy định của Bộ Y tế, trong vòng 24 giờ phải có kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên, ngành y tế tp hcm đang đẩy nhanh trả kết quả lên từ 6 đến 10 giờ.
Và thực hiện truy vết F1 trong vòng 2 giờ để kịp thời dập dịch, hạn chế lây lan.
Theo cơ quan chức năng hiện nay, một số trường hợp chỉ cần tiếp xúc 3 ngày đã có triệu chứng.
Chu kỳ lây nhiễm chỉ 3 ngày để sang chu kỳ mới, dẫn đến tốc độ lây lan dịch bệnh nhanh trong cộng đồng.
Biện pháp chống dịch trong thời điểm hiện nay của ngành y tế thành phố là cố gắng truy đuổi để khoanh vùng sớm.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đã có văn bản triển khai hoạt động đẩy nhanh truy vết sàng lọc xác minh.
sau khi xác định có ca f là phải truy cho được những f một gần
Và chuyển cách ly tập trung. Đó. Cái thứ hai là.

Và mẫu là gửi cho phòng xét nghiệm thì trong vòng từ 6 đến 10 giờ và sáng.
Nay lãnh đạo thành phố cũng đã thống nhất quan điểm này.
Quy định của Bộ Y tế là trong vòng 24 giờ phải có kết quả xét nghiệm F1.
Thì bây giờ thành phố phải đẩy nhanh lên từ 6 đến 10 giờ là phải có kết quả F1.
Cùng với tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội từ giờ ngày 15 tháng 6.
Tp hcm tiếp tục dừng các hoạt động văn hóa thể thao giải trí công cộng cũng như các hoạt động đã dừng trước đó.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu người dân bình tĩnh, yên tâm, tin tưởng ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch. Hợp.
Tác với chính quyền thành phố, nghiêm túc chấp hành các yêu cầu các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 theo hướng dẫn 5K của Bộ Y tế.
Việc còn lẫn khuất nhiều F trong cộng đồng khiến thành phố Hồ Chí Minh phải tiếp tục giãn cách xã hội thêm 2 tuần nữa.
Trước tình hình đó, chiều tối ngày 14 tháng 6, Bộ Y tế đã quyết định lập bộ phận thường trực đặc biệt do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn phụ trách.
Nhằm điều động huy động về nhân lực, phương tiện, trang thiết bị của các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch tại tp hcm.
Sau khi có quyết định giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 thêm 14 ngày, các hoạt động giáo dục cũng như các kỳ thi của thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ được tạm hoãn.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã hủy toàn bộ đề thi lớp 10 và giải phóng hội đồng sao y đề thi.
Trước đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm dự kiến kỳ thi vào lớp 10 sẽ tổ chức vào 2 ngày 1 và 2 tháng 6, nhưng đã tạm hoãn theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở cũng tham mưu sẽ tổ chức kỳ thi vào lớp 10 trong các ngày 21 và 22 tháng 6 sắp tới.
Tuy nhiên, do thành phố tiếp tục giãn cách đến hết ngày 28 tháng 6, nên các hoạt động giáo dục cũng như các kỳ thi của thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ được tạm hoãn.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã quyết định hủy toàn bộ đề thi lớp 10 và giải phóng hội đồng sao y đề thi.
Đồng thời từ diễn biến tình hình dịch bệnh sẽ tham mưu cụ thể cho lãnh đạo thành phố quyết định về các kỳ thi trong thời gian tới.
Được biết, thành phố Hồ Chí Minh có 702 học sinh lớp 9 sẽ dự thi vào lớp 10 năm học 2021-2022 và 387 giáo viên đang trong các khu phong tỏa cách ly.
F, 48 em F1 và 218 em F2, giáo viên có 7 người F, 133 người F1, 594 người diện F2.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến việc tiêu thụ nông sản của bà con nông dân.
Công an thành phố Cần Thơ đã phát động cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tiêu thụ vải thiều Bắc Giang và dâu da xanh Phong Điền.
Đây là đợt thứ tư đơn vị thực hiện chương trình ý nghĩa này.
Đợt này, Công an thành phố Cần Thơ hỗ trợ tiêu thụ hơn 6 tấn vải thiều Bắc Giang, 2 tấn dâu da xanh của bà con nông dân đang gặp khó khăn do ảnh hưởng dịch Covid-19.
Đây là việc làm ý nghĩa nhằm chung tay giúp nông dân tỉnh Bắc Giang và huyện Phong Điền vượt qua giai đoạn khó khăn do dịch Covid-19.
Được biết, từ đầu tháng 6 đến nay, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công đoàn Công an thành phố Cần Thơ đã vận động cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng hỗ trợ trên 250 triệu đồng.
Để tiêu thụ hơn 24 tấn nông sản các loại như vải thiều, khoai lang, dâu da xanh, hành tím, xoài tượng da xanh của nông dân tỉnh Bắc Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cần Thơ do ảnh hưởng dịch Covid-19. Kính thưa quý vị.
Để giúp cho người dân sớm được cấp thẻ căn cước công dân, Công an tỉnh Hậu Giang luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, đồng hành cùng với người dân trong suốt khoảng thời gian qua.
Để hoàn thành chỉ tiêu Bộ Công an giao, công an các địa phương đã chủ động triển khai nhiều phương án vận động người dân.
Làm căn cước công dân đúng thời hạn, ghi nhận của phóng viên tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Cùng với nhiều cán bộ chiến sĩ, Đại úy Huỳnh Xuân Phúc, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vị Thanh.
Luôn đi sớm về khuya để thực hiện nhiệm vụ cấp căn cước công dân cho người dân trên địa bàn.
Ít ai biết, đồng chí đã vượt qua khó khăn của bản thân để tích cực chủ động hoàn thành công việc được giao.
Bản thân tuy gặp hoàn cảnh gia đình khó khăn, có hai con.
Một con lớn 6 tuổi đã mắc bệnh hiểm nghèo từ nhỏ, phải đi khám định kỳ hàng tháng.
Mặc dù gia đình gặp cảnh khó khăn, nhưng bản thân cũng là chiến sĩ công an nhân dân với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Cố gắng khắc phục mọi khó khăn của bản thân để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thời gian để hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước của Bộ Công an giao không còn nhiều để giải quyết phần khó còn lại.
Các đơn vị đang rà soát lại các trường hợp chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân theo phương châm.
Đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng để tuyên truyền vận động nhân dân.
Những ngày qua, Công an huyện Vị Thủy đã xuống tận ấp mượn nhà dân làm điểm cấp căn cước để phục vụ cho bà con vùng sâu vùng xa.
Có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu bệnh tật. Cách làm này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Hôm nay là đưa mẹ đi làm chứng minh căn cước đó, bà đi tới lui là không có tiện.
Ở nhà là di chuyển bằng xe lăn không mà.
Bị suy thận mạn giai đoạn cuối, đi học lọc máu một ngày, một tuần 3 ngày.
Ở nhà là phải chỉ đi xe lăn thôi chứ đi tới lui không được. Cán bộ vô tận nhà mà gì là mừng, mang ơn dữ lắm rồi.
Nhằm chủ động công tác và hạn chế thời gian đi lại nhiều lần cho người dân.
Công an huyện Châu Thành cũng lên kế hoạch cấp căn cước cho người dân theo từng đợt trong ngày.
Mỗi buổi mời không quá 150 người để vừa không bị ủng ứ, vừa đảm bảo an toàn cho người dân trước tình hình.
Em thấy hỗ trợ nhiệt tình á, mọi người ai cũng đeo khẩu trang hết chị, xong rồi ngồi cách xa nhau ra.
Rồi kêu đến lượt thì mình lên, nó không có gây ùn tắc.
Tại các điểm cấp căn cước công dân là phải thực hiện đảm bảo đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thì kính mong sự đồng tình ủng hộ các cơ quan ban ngành đoàn thể và người dân.
Mà đặc biệt là đối với những người chưa được cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Sớm đến các tổ cấp căn cước công dân để làm thủ tục cấp căn cước công dân theo quy định.
Và cũng giúp cho lực lượng công an tỉnh Hậu Giang hoàn thành nhiệm vụ được cấp trên giao.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh đã thu nhận trên 450.000 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Nhiệm vụ lúc này đối với công an tỉnh là tập trung hoàn thiện, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời duy trì cập nhật thông tin dân cư đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Nhận thức được ý nghĩa, lợi ích của việc làm thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Để người dân chủ động tích cực đến làm căn cước công dân, đảm bảo hoàn thành kế hoạch được Bộ Công an giao.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn vừa xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 6 trên đường Trần Hưng Đạo.
Đoạn qua khu phố Phú Tân, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi người đàn ông điều khiển xe máy với tốc độ khá cao đã tông trực diện vào chiếc xe máy khác.
Đang qua đường khiến hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, người đàn ông không rõ tên tuổi điều khiển xe máy mang biển số 93P1.
Lưu thông trên đường Trần Hưng Đạo hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn ngã ba giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo và đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Đã tông trực diện vào xe máy mang biển số 93 P 166 717 do người đàn ông tên Thọ điều khiển.
Cú tông mạnh đã khiến cho cả hai ngã văng ra đường và thương tích nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây, trên Facebook nhóm ô tô, một thành viên chia sẻ clip ghi lại từ camera giám sát hình ảnh.
Một phụ nữ đi xe máy tay ga lít bất ngờ phóng xe cắt ngang đường giữa lúc có nhiều phương tiện đang lưu thông.
Đúng lúc này, một xe máy vừa chạy tới tông ngang xe người phụ nữ đi xe máy lít.
Vụ tai nạn khiến cả hai người đi xe máy ngã nhào xuống đất.
Rất may một ô tô chạy phía sau kịp giảm tốc độ tránh đánh lái tránh va chạm.
Sau tai nạn, người phụ nữ bịt mặt đi xe máy lít vẫn không rút kinh nghiệm mà tiếp tục cho xe băng qua giải phân cách đường rồi cắt ngang đường chiều ngược lại.
Hình ảnh từ clip cho thấy đoạn đường xảy ra tai nạn không có điểm quay đầu xe.
Tuyến đường được phân làm ba làn, vạch phân làn đều là vạch đơn, liền nét màu trắng.
Theo quy định, các phương tiện không được phép chuyển làn hoặc sử dụng làn khác, xe không được lấn làn, không được đè lên vạch đơn, liền nét màu trắng, nhưng người phụ nữ đi xe máy lít trong clip vẫn cố tình vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị chính phủ lùi thời điểm xử phạt doanh nghiệp vận tải không lắp camera giám sát do tác động của dịch COVID-19.
Nguyên nhân chính được Bộ Giao thông Vận tải chỉ ra là do ảnh hưởng trực tiếp của dịch covid mười chín.
Dẫn đến doanh nghiệp vận tải hàng hóa, vận tải hành khách gặp nhiều khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là vận tải hành khách, hoạt động kinh doanh bị gián đoạn, có lúc bị dừng hoạt động hoặc được phép hoạt động.
Nhưng chỉ được chở lượng khách bằng 50 sức chứa của phương tiện để thực hiện phòng chống dịch.
Số lượng khách giảm sút, điều này dẫn đến doanh thu sản lượng vận tải giảm sút nghiêm trọng.
Cũng theo Bộ Giao thông Vận tải, nguyên nhân chủ quan là do một số đơn vị kinh doanh vận tải còn e ngại và chưa muốn lắp camera.
Tâm lý lo sợ sẽ bị các cơ quan quản lý nhà nước kiểm soát và xử lý đối với các hình ảnh vi phạm được truyền về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông tại các địa phương đã phát hiện nhiều trường hợp.
Xe kinh doanh vận tải vi phạm liên quan đến các giấy tờ sai quy định.
Cá biệt là có trường hợp còn sử dụng tem đăng kiểm cũng như giấy lưu hành giả nhằm qua mặt và trốn tránh các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Theo quy định của pháp luật.
Thì ngoài việc bị xử lý hành chính thì nếu đủ căn cứ những trường hợp như vậy còn có thể bị xử lý hình sự.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi góc dưới đây của chúng tôi.
Đây là phương tiện mà lực lượng chức năng mới phát hiện vi phạm vào ngày 5 tháng 6 vừa qua.
Sau khi kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện chiếc xe này đã hết hạn kiểm định.
Và tem kiểm định đang dán trên xe không phải là do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Lái xe khai nhận chiếc xe là mua trả góp.
Do không có tiền trả hàng tháng nên ngân hàng không cấp đăng ký tạm thời để lưu hành.
Lái xe đã đặt mua tem kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trên mạng với giá 200.000 đồng.
Để dán vào xe hòng qua mắt cơ quan chức năng khi tham gia giao thông.
Đáng chú ý, đây không phải là lần đầu tiên lái xe này vi phạm như vậy.
Cái tem đăng kiểm do cơ quan có thẩm quyền cấp thì để nắng, để mưa thì nó sẽ bị mờ đi.
Nhưng các cái nét chi tiết về số, về các cái chữ ở trên đấy.
Thì nó vẫn còn là rõ nét.
Còn những cái tem đăng kiểm mà do chủ phương tiện hoặc các cái đơn vị khác người ta làm giả.
Thì nó sẽ bị mờ tịt đi, nó không rõ.
Những cái màu sắc ở trên đấy nó cũng không còn được rõ nét như cái tem đăng kiểm do cơ quan có thẩm quyền người ta cấp.
Còn đây là hình ảnh một phương tiện khác.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện lái xe sử dụng giấy tờ liên quan đến người và phương tiện được cấp không đúng quy định.
Giấy tờ được mua để qua mặt lực lượng cảnh sát giao thông.
Với lỗi này, chủ phương tiện và lái xe đều bị xử phạt 42 triệu 900 nghìn đồng.
Tước giấy phép lái xe 3 tháng, tước quyền sử dụng phù hiệu xe container 2 tháng.
Và buộc hạ tải mới được lưu hành xe.
Đó là hành vi về góc độ đạo đức xã hội, là hành vi đáng lên án.
Còn dưới góc độ pháp luật thì đó phải xác định là hành vi vi phạm pháp luật.
Và có thể là gây nguy hiểm cho xã hội.
Bởi vậy là pháp luật có quy định là với cái hành vi.
Vi phạm pháp luật như vậy thì sẽ bị áp dụng chế tài hành chính hoặc là hình sự.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hiện nay trên thị trường xuất hiện tình trạng.
Một số đối tượng làm giả các loại giấy tờ xe.
Sau đó bán ra ngoài cho các phương tiện xe lậu, xe thế chấp ngân hàng.
Hoặc xe từ các nước khác nhập về Việt Nam.
Đáng chú ý, các vi phạm không chỉ là giấy tờ của phương tiện.
Các lái xe còn sử dụng bằng lái xe giả.
Việc xác định mục đích làm giả giấy tờ xe để đăng kiểm.
Phải căn cứ kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Song cũng có trường hợp xe có nguồn gốc bất hợp pháp, dùng giấy tờ giả để lưu thông.
Cái hành vi sử dụng cũng như hành vi làm giả.
Thì đều được quy định tại điều 341 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Và với cái chế tài là sẽ phạt tiền từ 30 triệu đến 100 triệu đồng.
Cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Thế còn đối với trường hợp là làm từ 6 giấy tờ trở lên.
Thì hình phạt sẽ là phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Như vậy là cái hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Hoặc là sử dụng giấy tờ tài liệu giả.
Thì cái chế tài thì có thể lên đến 7 năm tù.
Nếu như mà cái số lượng giấy tờ tài liệu giả nó lớn.
Bên cạnh đó, việc các đối tượng sử dụng các giấy tờ giả.
Không do các cơ quan có thẩm quyền cấp.
Còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Cho chính những phương tiện khi tham gia giao thông.
Đặc biệt, có không ít trường hợp các đối tượng sử dụng.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Cái người sử dụng giấy tờ tài liệu giả đó.
Ví dụ như là giấy tờ đăng ký đăng kiểm giả.
Thì rõ ràng là nhà nước sẽ thất thu.
Một khoản thu chi phí liên quan đến việc đăng ký đăng kiểm.
Cũng như là chi phí về nhập khẩu ô tô.
Khi sử dụng các giấy tờ giả như vậy.
Sẽ có nguy cơ phát sinh những cái vụ việc lừa đảo.
Ví dụ cái giấy tờ giả đó mà mang đi bán, chuyển nhượng.
Cho một người khác mang đi cầm cố thế chấp.
Thì rõ ràng là cái người nhận thế chấp này là ngục cố.
Người nhận chuyển nhượng đó thì bị lừa.
Cũng theo các chuyên gia, để hạn chế thực trạng này.
Cần đồng bộ các giải pháp.
Trong đó cần tập trung tuyên truyền đến người dân.
Cần nâng cao ý thức trách nhiệm của mình.
Trong việc trang bị đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Để tham gia giao thông một cách an toàn.
Chuyển sang tin tức về giáo dục.
Thưa quý vị và các bạn, trải qua 4 đợt dịch.
Học sinh cả nước dường như đã trở nên quen thuộc.
Với hình thức học online.
Nhiều địa phương đến nay tình hình dịch bệnh.
Vẫn có những diễn biến phức tạp.
Các em đã buộc phải dừng đến trường.
Khi việc thi học kỳ vẫn chưa kết thúc.
Tổ chức thi học kỳ online là giải pháp trước mắt.
Tuy nhiên, không phải trường nào hay địa phương nào.
Cũng có thể tổ chức thi online.
Bởi điều kiện cơ sở vật chất chưa đáp ứng.
Thậm chí là cả tâm lý lo ngại sự thiếu trung thực.
Mất công bằng. Phản ánh của phóng viên.
Thời sự truyền hình Công an Nhân dân.
Trường tiểu học Cẩm Lĩnh.
Huyện Ba Vì, Hà Nội.
Một địa bàn xa trung tâm, điều kiện cơ sở vật chất.
Còn khá khó khăn. Nhờ sự nỗ lực.
Của nhà trường và phụ huynh học sinh.
Thời gian qua, việc học online đã được triển khai.
Tuy nhiên, để tổ chức.
Một kỳ thi học kỳ online với nhà trường.
Là cả một khó khăn.
Về cái tổ chức cái hình thức.
Dạy và học trực tuyến và đặc biệt là.
Công tác kiểm tra đánh giá bằng hình thức trực tuyến.
Thì đối với cái nền tảng công nghệ của địa phương.
Đặc biệt là cái tình hình học tập.
Học sinh thì cũng.
Còn nhiều gia đình cũng còn gặp khó khăn.
Do hạ tầng cái đường mạng.
Kết nối và đặc biệt là cái phương tiện.
Từ cái điện thoại thông minh.
Cũng như là cái máy tính cá nhân.
Cũng còn chưa được trang bị đảm bảo đồng bộ 100.
Và hơn nữa là.
Chất lượng đường truyền.
Nó cũng còn chưa đáp ứng được.
Thực tế việc học trực tuyến.
Cũng là một sự khó khăn.
Nhưng các em khắc phục được.
Còn riêng đối với thi trực tuyến.
Thì là việc làm mới.
Thứ hai, các con rất nhiều bỡ ngỡ.
Với những địa phương xa trung tâm là thế.
Tuy nhiên, với những trường.
Ngay trung tâm thành phố.
Điều kiện cơ sở vật chất đảm bảo.
Thì yếu tố khó khăn gặp phải ở đây.
Lại chính là tâm lý lo lắng, băn khoăn.
Thiếu sự công bằng, minh bạch.
Cho đến giờ phút này chúng tôi chưa dám khẳng định.
Bởi vì đây cũng là lần đầu tiên.
Chúng tôi tổ chức một cái kỳ thi trực tuyến.
Thì chúng tôi cũng đang chờ.
Sự chỉ đạo và tôi nghĩ rằng là.
Các cấp lãnh đạo chắc chắn sẽ có.
Những cái phần hướng dẫn.
Một cách chi tiết để cho các nhà trường chúng tôi.
Theo lộ trình, ngày 22 tháng 5 là ngày kết thúc.
Năm học. Tuy nhiên hiện nay vẫn còn.
Rất nhiều trường chưa thể tổ chức kỳ thi.
Đánh giá học kỳ cho học sinh.
Hiện chỉ mới có một số ít trường tổ chức kỳ thi.
Đánh giá học kỳ cho học sinh.
Tuy nhiên, phần lớn vẫn mang tính chất thăm dò.
Đã tổ chức thi thử cho học sinh lớp 9.
Với cái sự trông thi.
Của cả cha mẹ học sinh.
Lẫn giáo viên.
Học sinh có thể sử dụng hai thiết bị.
Một là máy tính.
Và hai là điện thoại di động.
Trong suốt quá trình thi thì các con.
Mở cam và có.
Hai giáo viên vào trông thi.
Cùng với lại cha mẹ học sinh.
Đồng thời là giám thị luôn.
Lần đầu tiên học sinh lại được.
Nghỉ hè khi mà năm học chưa kết thúc.
Đây là tình huống không lường trước được.
Khi diễn biến dịch bệnh covid mười chín.
Đang còn phức tạp.
Các cơ quan chức năng cũng đã triển khai.
Rất nhiều biện pháp đồng bộ.
Từ chính sách đến hành lang pháp lý.
Để các trường có thể chủ động.
Tuy nhiên, với những khó khăn trước mắt.
Thì việc các trường e rè.
Với phương thức thi học kỳ online.
cũng là điều dễ hiểu